Ngày 20 tháng 4, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương và đại diện một số ban ngành trung ương đã đến thăm và chúc mừng.
Tòa Tổng giám mục Hà Nội và Tổng giám mục Giêsu Vũ Văn Thiên nhân dịp lễ Phục sinh năm 2019.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trương Thị Mai gửi lời chúc an bình, niềm vui và hy vọng.
Nhân dịp lễ phục sinh tới tổng giám mục, quý chức sắc, tu sĩ, đồng thời ghi nhận những đóng góp.
Của các chức sắc Công giáo Tổng giáo phận Hà Nội trong việc dẫn dắt giáo dân gắn bó.
Đồng hành với Đảng bộ, chính quyền và các tầng lớp nhân dân thủ đô thời gian qua.
Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai bày tỏ tin tưởng với cương vị Tổng giám mục Tổng giáo phận Hà Nội.
Tổng giám mục Giuse Vũ Văn Thiên sẽ tiếp tục cùng các linh mục, tu sĩ và đồng bào giáo dân của Tổng giáo phận Hà Nội.
Thực hiện tốt chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, chung tay góp sức cùng với đồng bào cả nước xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thay mặt Tổng giáo phận Hà Nội, Tổng giám mục Giuse Vũ Văn Thiên cảm ơn sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đồng thời mong muốn tiếp tục được chính quyền các cấp tạo điều kiện để các chức sắc tín đồ Công giáo xây dựng mối quan hệ hài hòa.
Giữa đạo và đời để nhu cầu, nguyện vọng của đồng bào Công giáo được quan tâm, đáp ứng.